Dù đã được chính phủ chấp thuận chủ trương lắp đặt hệ thống thu phí tự động không dừng ETC trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh qua Tây Nguyên.
Thế nhưng đến thời điểm này, việc lắp đặt ETC vẫn còn nhiều khó khăn.
Hôm qua 31 tháng 8, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã họp với tất cả các nhà đầu tư BOT có trạm thu phí chưa lắp ETC.
Và yêu cầu đến ngày 30 tháng 10, tất cả các trạm BOT trên toàn quốc phải lắp ETC.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trong tổng số 29 trạm phải lắp đặt hệ thống thu phí tự động không dừng ETC.
Thì có 22 trạm đã ký hợp đồng, có 10 trạm đã vận hành thương mại, 11 trạm đã hoàn thành lắp đặt nhưng chưa kết nối.
Bảy trạm chưa ký hợp đồng với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Tại buổi họp, hầu hết các nhà đầu tư bot đều cam kết phối hợp chặt chẽ với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Để đưa hệ thống thu phí tự động không dừng sớm hoạt động.
Đối với các trạm thu phí đã lắp của đơn vị Capro chưa triển khai được là do chưa có tính kết nối về tổng VETC.
Các nhà đầu tư BOT cũng bày tỏ nhiều băn khoăn.
Trả trước có nghĩa là trong trường người ta hết tiền thì nó cũng coi như là một dừng thôi, cái vừa một dừng mà vừa không dừng. Cho nên là trong trường hợp mà không dừng mà không chạy được, có trục trặc thì vẫn chạy một dừng như bình thường, sẽ không làm gián đoạn gì dịch vụ của cái thu phí đấy cả. Các đơn vị cung cấp dịch vụ cũng cam kết đến ngày 30 tháng 9 sẽ triển khai chạy thử nghiệm tại trạm Pháp Vân Cầu Giẽ.
Tiến tới chính thức triển khai thu phí không dừng.
Đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các nhà đầu tư bot, đơn vị cung cấp dịch vụ.
Chậm nhất là đến ngày 30 tháng 9 phải chạy thử nghiệm để đến ngày 15 tháng 10 chạy thương mại.
Và đến ngày 30 tháng 10 chính thức vận hành, không được sai sót trục trặc trong việc kết nối.
Năm nhà đầu tư bot còn lại chưa ký hợp đồng cũng phải hoàn thành kết nối trong tháng 10 tới.
các nhà đầu tư bot cùng với tổng cục tiếp tục đàm phán với năm nhà đầu tư
Người đứng đầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng nhấn mạnh, việc áp dụng thu phí không dừng.
Là nhu cầu tất yếu của xã hội để đảm bảo công khai, minh bạch và đảm bảo quyền lợi cho người tham gia giao thông.
Tới đây, Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải sẽ mời thêm đơn vị cung cấp dịch vụ.
Để các nhà thầu bot lựa chọn, ứng dụng với giá phù hợp nhất, chất lượng đảm bảo.